Cũng tại các hội thảo này, nhiều tập đoàn quốc tế bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp phụ trợ Việt Nam nhận được những hỗ trợ thiết thực về chính sách và cơ chế tài chính để có thể đáp ứng được các yêu cầu của đối tác nước ngoài và tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu.